Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tổng số ca được điều trị khỏi từ trước tới nay là 92.738 bệnh nhân.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có tổng cộng 255.748 ca covid mười chín.
Trong đó đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là có 251.753 ca.
Riêng tại Hà Nội vào trưa ngày 14 tháng 8, theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Trên địa bàn thủ đô tiếp tục ghi nhận thêm 21 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Và trong đó có 7 ca ghi nhận tại cộng đồng và 14 ca tại khu vực cách ly.
Trước tình hình diễn biến đang ngày càng phức tạp, nhằm tập trung ngăn chặn, đẩy lùi và tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19.
Nhiều tỉnh thành đã tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tp hcm đặt ra mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được tình hình dịch bệnh với các tiêu chí cụ thể.
Theo đó, đến Chủ nhật ngày 15 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch chính thức theo hướng.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại Đà Nẵng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chủ trương từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố.
Cụ thể người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, nhà cách ly với nhà.
Cơ quan công sở, đơn vị giảm tối đa số lượng người làm việc tại trụ sở, chỉ cử người ở lại làm những công việc thật sự cần thiết.
Các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp và khu công nghệ cao được phép hoạt động.
Và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị.
Tất cả các cơ quan đơn vị doanh nghiệp phải đảm bảo tổ chức ba tại chỗ.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa cũng quyết định thực hiện cách ly toàn xã hội đối với toàn thành phố Nha Trang.
Từ ngày 14 tháng 8 đến giờ ngày 20 tháng 8.
Tại Bình Định, chiều ngày 13 tháng 8, Chủ tịch UBND tỉnh cũng quyết định toàn tỉnh sẽ tiếp tục thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của chính phủ đến hết ngày 25 tháng.
Trước đó, tỉnh Bình Định đã giãn cách xã hội toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ từ 6 giờ ngày 1 tháng 8 để phòng chống dịch.
Tính đến nay đã có hơn 18 triệu liều vaccine từ các nguồn khác nhau về đến Việt Nam.
Trong quý 4 năm 2021, số lượng vaccine sẽ về nhiều và rồn rập.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương cần phải tăng tốc tiêm chủng để đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
đến nay tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là mười ba hai trăm năm mươi sáu bốn trăm bảy mươi hai liều
Theo Bộ Y tế, trong 2 tuần gần đây.
Tiến độ tiêm chủng trên cả nước đang được đẩy mạnh, trung bình mỗi ngày tiêm gần 400.000 mũi.
Để việc vận chuyển bảo quản nhanh nhất, bảo đảm tuyệt đối an toàn đến các địa phương kịp thời.
Bộ Y tế yêu cầu kho bảo quản tại các quân khu trong tuần này phải xong, phải được cấp phép.
Thực hiện cơ chế điều hành quân khu ngay từ lô vaccine sau.
Nơi nào khó khăn thì quân đội sẽ huy động phương tiện của quân đội thực hiện.
Bộ Y tế cũng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông sớm khởi động chiến dịch truyền thông.
Kêu gọi người dân tải app, khai báo đầy đủ, đăng ký tiêm và triển khai cấp giấy chứng nhận tiêm chủng qua phần mềm.
Quét mã qr code, nhất là các địa điểm công cộng, trong đó có các điểm tiêm chủng.
Kết quả xét nghiệm cũng được liên thông và trả qua phần mềm.
Thưa quý vị, nhằm phát hiện và ngăn chặn các loại tội phạm lợi dụng thời gian giãn cách xã hội.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, các tổ công tác cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ.
Tuần tra lưu động trên khắp các tuyến phố Hà Nội.
Và để hiểu rõ hơn về công việc của các chiến sĩ cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ vào ca đêm như thế nào.
Mời quý vị hãy cùng phóng viên antv theo chân tổ công tác thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm Hà Nội.
Đường về đêm mỗi lúc càng vắng vẻ.
Tổ công tác vẫn di chuyển từ con phố này đến con ngõ khác.
Anh tham gia giao thông.
Những trường hợp sau khi kiểm tra và nhắc nhở đều được ghi vào sổ theo dõi tuần lưu của tổ công tác.
Tổ tuần tra cảnh sát cơ động là thực hiện là tuần lưu liên tục, chú ý vào các tuyến phố nhỏ, các tuyến phố trọng điểm. Đấy, tuần lưu liên tục để kịp thời phát hiện, để đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Như buổi tuần tra kiểm soát hôm nay thì tổ chủ yếu là tập trung vào kiểm tra hành chính. Cơ bản hôm nay là tất cả các người kiểm tra mà tổ tuần tra kiểm tra là đều đầy đủ giấy tờ.
Đồng hồ đã bước sang ngày mới.
Chỉ còn ánh đèn và sự bình yên.
Tại Cao Bằng, Công an tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện và bắt giữ thêm một cán bộ trong vụ bán methadone cho người nghiện tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh này.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng quyết định khởi tố bị can đối với Đàm Văn Huy về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Huy là cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng đã cấu kết với các đối tượng Nguyễn Thị Thục Anh, Lý Văn Luân và Hoàng Thị Trao thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên khai nhận số methadone trên là do đối tượng Thục Anh và Hoàng Thị Trao cấu kết với nhau, bí mật lấy từ kho chứa methadone của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng mang đi bán cho các đối tượng nghiện ma túy có nhu cầu sử dụng.
Đối tượng Đàm Văn Huy đã nhiều lần mua methadone với Nguyễn Thị Thục Anh rồi bán lại cho các con nghiện khác để kiếm lời.
Còn đối tượng Lý Văn Luân là người có vai trò giúp sức để nhóm người trên phạm tội.
Cơ quan công an đã xác lập chuyên án đấu tranh bắt quả tang các đối tượng đã giao dịch mua bán 1.900 ml methadone.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng gồm Bộ đội Biên phòng, Công an, Hải quan vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào lúc h 30 phút ngày mười 4 tháng 8, tại thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng, đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị.
Công an huyện Hướng Hóa phối hợp và bắt giữ Hồ Văn Long sinh năm 2000, trú tại huyện Hướng Hóa, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là 60 viên nén màu hồng hình trụ.
Đối tượng Long khai nhận đó là ma túy tổng hợp. Hiện vụ án đang được đấu tranh mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi giết người, Nguyễn Văn Tấu sinh năm 1939, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Tấu sống chung cùng nhà với con gái ruột là Nguyễn Thị Phụng sinh năm 1966 và con rể là Đào Văn Dõng sinh năm 1961.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 8, ông Dõng và vợ xảy ra mâu thuẫn cự cãi nên ông Dõng dọn đồ ra phía sau nhà để ngủ và uống rượu một mình.
Sau đó ông Dõng có gọi điện cho bà Phụng bảo mang ảnh thẻ cá nhân của mình đến chỗ ông Dõng, nhưng bà Phụng không thực hiện.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, ông Dõng ra nhà trước đập cửa kính và đe dọa sẽ giết ông Tấu và bà Phụng.
Ông Tấu khuyên con rể bình tĩnh nhưng ông Dõng không nghe mà tiếp tục hăm dọa nên ông Tấu đã lấy cây búa.
Cầm thủ sẵn trên tay đập nhiều nhát vào đầu ông Dõng khiến ông Dõng tử vong.
Sau khi gây án, ông Tấu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Mặc dù chưa lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR nhưng lái xe vẫn có phiếu xét nghiệm kết quả âm tính để đi qua chốt kiểm dịch.
Vụ việc vừa được tổ công tác tại chốt kiểm dịch COVID-19 số 1 ga Dụ Nghĩa, đường 5, thành phố Hải Phòng phát hiện và xử lý.
Hồi 10 giờ ngày 13 tháng 8, tại chốt kiểm dịch COVID-19.
Số 1 ga Dụ Nghĩa, đường 5, thành phố Hải Phòng, tổ công tác phòng chống dịch phát hiện phiếu trả lời kết quả xét nghiệm RT-PCR của lái xe Dương Văn Dũng, 24 tuổi.
Địa chỉ thường trú tại Phủ Linh, Sóc Sơn, Hà Nội, là lái xe của công ty cổ phần thương mại vận tải PG.
Địa chỉ số 6 tổ 7, thị trấn Sóc Sơn, Hà Nội, do Trung tâm Chuẩn đoán Thú y Trung ương cấp ngày 12 tháng 8 năm 2021 có.
Dấu hiệu giả mạo. Qua kiểm tra, khai thác thông tin, lái xe Dương Văn Dũng đã thừa nhận doanh nghiệp đưa phiếu xét nghiệm để qua chốt kiểm soát chứ bản thân lái xe chưa lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao cho công an huyện An Dương thụ lý giải quyết.
Tại thành phố Đà Nẵng, tổ kiểm soát của phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nam thanh niên trú trên địa bàn vi phạm quy định phòng chống dịch.
Cụ thể, vào sáng ngày 11 tháng 8, nam thanh niên trên đã dùng giấy đi đường được cấp cho người nhà, scan thành một bản khác và ghi tên mình để đi giao thực phẩm tại chợ không đúng thời gian được đăng ký.
Khi bị chốt kiểm soát của phường Thanh Khê Đông kiểm tra và phát hiện, nam thanh niên mới thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Đáng nói hơn, trước đó, người này đã bị chốt kiểm soát dịch nhắc nhở dùng giấy đi đường sai quy định và tịch thu nhưng vẫn tái phạm.
Hiện công an phường đã hoàn tất hồ sơ đề xuất xử phạt vi phạm hành chính về hành vi vi phạm quy định phòng chống.
Trước tình hình dịch COVID-19 còn có diễn biến phức tạp, đến Chủ nhật ngày 15 tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch chính thức theo hướng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Theo đó, tp hcm đặt ra mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được tình hình dịch bệnh với các tiêu chí cụ thể.
Theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ, thành phố đang khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện kiểm soát dịch bệnh.
Được biết dù các ca bệnh tại tp hcm đang đi ngang và có xu hướng giảm nhưng chưa bền vững.
Trong mười ngày trở lại đây, số trường hợp F được ghi nhận mỗi ngày đều ở mức 3 ca mỗi ngày.
Và được dự đoán là tiếp tục ở mức đó sau ngày 15 tháng 8.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng, trước tình hình diễn biến dịch đang ngày càng diễn biến phức tạp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nhằm tập trung ngăn chặn, đẩy lùi tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh covid mười chín.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chủ trương từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8, người dân không được ra khỏi nhà.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó, nhà cách ly với nhà, cơ quan công sở đơn vị giảm tối đa số lượng.
Người làm việc tại trụ sở, chỉ cử người ở lại làm những công việc thật sự cần thiết.
Trừ các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp và khu công nghệ cao được phép hoạt động.
Và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị.
Tất cả các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Phải đảm bảo tổ chức ba tại chỗ, làm việc tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Trong thời gian 7 ngày áp dụng biện pháp nêu trên, Sở Y tế xây dựng và triển khai kế hoạch.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV-2 trên diện rộng toàn thành phố để tìm ra và nhanh chóng đưa các bệnh nhân.
Nhiễm Covid-19 ra khỏi cộng đồng.
Khẩn trương khoanh vùng, đánh giá chính xác về mức độ nguy cơ dịch bệnh theo từng khu vực quận huyện.
Phường xã, thôn, tổ dân phố để quyết định các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Thành phố đã chỉ đạo các ngành và địa phương xây dựng phương án cụ thể hiệu quả nhằm bảo đảm cung ứng.
Lương thực thực phẩm thiết yếu cung ứng đến từng tổ dân phố, đến người dân cũng như có phương án hỗ trợ.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đề nghị người dân không tập trung đông người để mua sắm dự trữ quá nhiều, dễ có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cho chính mình và cộng đồng.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trần Thị Tuyền, 42 tuổi, trú tại ấp Hòa Hưng 1, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin vào khoảng 16 h 5 ngày 3 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát cụm số 4 phường huyện Phú Tân.
Đang trên đường tuần tra xử lý các trường hợp vi phạm theo chỉ thị mười sáu.
Đến khu vực ấp Hòa Hưng 1 xã Hòa Lạc huyện Phú Tân thì phát hiện ông Nguyễn Phú Cường 50 tuổi, cư trú tại tổ.
Ấp Hòa Hưng 1 xã Hòa Lạc điều khiển xe mô tô chạy theo hướng Hòa Lạc Phú Hiệp nên yêu cầu dừng phương tiện.
Tại đây ông Cường không đưa ra được lý do chính đáng ra khỏi nhà nên tổ tuần tra tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm.
Về hành vi ra đường khi không thật sự cần thiết.
Lúc này vợ của ông Cường là bà Trần Thị Tuyền đi đến nơi lực lượng công an lập biên bản dùng lời lẽ thô tục chửi tổ tuần tra.
Mặc dù được lực lượng chức năng giải thích nhưng bà Tuyền vẫn tiếp tục có những lời lẽ thô tục.
Tổ công tác đã yêu cầu cưỡng chế đưa bà Tuyền về trụ sở công an xã làm việc thì bà Tuyền xông đến đánh một công an viên.
Ngày 14 tháng 8, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can gồm Nguyễn Đức Trung.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Võ Tiến Hùng, nguyên Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Kết luận điều tra của Bộ Công an xác định.
Ông Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để chỉ đạo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Mua chế phẩm Redoxy 3C từ công ty Arctic là công ty gia đình của ông Trung với mức giá cao hơn mua từ nhà sản xuất.
Được hưởng khoản lợi nhuận gộp không chính đáng số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc gây thiệt hại cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Để vụ lợi cho công ty gia đình, còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn của tổ chức cá nhân.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, hình ảnh của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố, xét xử, xem xét xác định các tình tiết tăng nặng.
Theo quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Đức Trung trong quá trình truy tố xét xử.
Vâng, Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia cũng khuyến nghị trong trường hợp nghi ngờ.
Người dùng có thể truy cập vào danh bạ tín nhiệm tại địa chỉ https://tinhiemmang.vn.
Để xác thực số điện thoại đang liên hệ với mình có chính xác hay không.
Đồng thời thì người dùng có thể tra cứu nhận biết nhanh các website uy tín.
Nhận diện được mức độ an toàn thông tin của thiết bị, so sánh và đưa ra quyết định sáng suốt khi tiêu dùng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tổng công ty điện lực miền Trung EVNCPC, đơn vị dự kiến thực hiện giảm giá điện.
Giảm tiền điện đợt 4 cho hơn 741.
bảy trăm bốn mươi một khách hàng tại khu vực miền trung tây nguyên bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín
Tổng số tiền dự kiến giảm trong đợt này là 90 tỷ đồng.
Cụ thể, trong đợt này, Tổng công ty Điện lực miền Trung sẽ giảm 15 tỷ đồng hỗ trợ các doanh trại quân đội.
Trường của quân đội, cơ sở khác đang được cơ quan nhà nước có thẩm quyền chọn làm địa điểm cách ly y tế tập trung.
Không thu phí hoặc có thu một số khoản chi phí của người phải cách ly với thời gian áp dụng trong 7 tháng.
Từ kỳ hóa đơn tháng 6 đến kỳ hóa đơn tháng 12 năm 2021.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Điện lực miền Trung cũng dự kiến giảm 75 tỷ đồng cho khách hàng sử dụng điện.
Mục đích sinh hoạt trong 2 tháng, kỳ hóa đơn tháng 8 và kỳ hóa đơn tháng 9 năm 2023.
Đối tượng được hỗ trợ giảm tiền điện là các khách hàng sử dụng điện cho mục đích sinh hoạt.
Tại các địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại thời điểm ngày 30 tháng 7 năm 2021.
Để kịp thời hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng và đang gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố Hà Nội đã rà soát đối tượng tổng hợp và có tờ trình.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc bổ sung chính sách hỗ trợ.
Dự kiến thì có khoảng trên 324.000 đối tượng được hỗ trợ chính sách đặc thù của thành phố Hà Nội.
Với tổng kinh phí dự kiến là hơn 345 tỷ đồng.
Trên cơ sở đề xuất của Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã họp và đồng ý ban hành nghị quyết quy định các chính sách đặc thù của thành phố.
Đối với 10 nhóm đối tượng bị ảnh hưởng gặp khó khăn như trên màn hình.
Và ngoài việc đồng ý ban hành chính sách đặc thù của Hà Nội hỗ trợ cho 10 nhóm đối tượng này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã bổ sung 500 tỷ đồng ủy thác qua Ngân hàng Chính sách Xã hội Hà Nội.
Để người lao động và người sử dụng lao động được vay vốn phục hồi kinh tế sau thời gian giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, sau khi Đà Nẵng có quyết định chính thức về việc dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn trong vòng 7 ngày.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8 dựa trên nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, tuyệt đối không được ra khỏi nhà.
Ngay sau khi biết thông tin thì tại các chợ đã xảy ra tình trạng người dân đổ xô, chen lấn mua thực phẩm để tích trữ.
Giá cả hàng hóa vì thế mà tăng lên đáng kể.
Trước tình hình này thì Sở Công Thương của thành phố cũng đã triển khai nhiều cái phương án.
Kế hoạch để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Và thông tin này thì cũng kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Chen lấn, thậm chí là giành giật để mua bằng được thực phẩm, bất chấp nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Là những gì đang diễn ra tại các chợ truyền thống sau khi Đà Nẵng ra quyết định nâng cấp mức độ phòng chống dịch.
Với tâm lý lo lắng mua hàng tích trữ trong 7 ngày, người dân đã đổ xô ra chợ.
Các mặt hàng như rau củ quả được mua nhiều nhất, cung không đủ cầu.
Giá cả thực phẩm những ngày này cũng tăng lên gấp 3-4 lần so với những ngày trước đó.
Tại một số siêu thị, người dân xếp hàng dài chờ đợi.
Các kệ hàng rau củ thịt cá đều được vét sạch chỉ trong một buổi sáng.
Để giảm tải áp lực cho các chợ truyền thống, Sở Công Thương thành phố và các doanh nghiệp.
Đã tổ chức 4 điểm bán hàng lưu động bình ổn giá tại quận Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu và Sơn Trà.
Thời gian mở bán từ 6 đến 10 giờ.
Tiến hành kiểm tra và xử lý các trường hợp vi phạm.